Thưa quý vị, trận mưa lớn vào tối ngày hôm qua 13 tháng 6.
Làm cây đổ chắn ngang đường tại nhiều điểm trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Trong nội đô Hà Nội thì nhiều tuyến đường ngập sâu cũng ùn tắc kéo dài.
Khiến cho lực lượng cảnh sát giao thông phải nỗ lực trong đêm phân luồng hướng dẫn người tham gia giao thông.
Tại ngã tư giao cắt giữa đường Phạm Hùng, Mễ Trì và Dương Đình Nghệ.
Rốn ngập của quận Nam Từ Liêm, nước dâng hơn nửa mét.
Nhiều xe qua đoạn này bị chết máy, giao thông hỗn loạn, ùn tắc kéo dài.
Đoạn đường Châu Văn Liêm hướng ra đại lộ Thăng Long cũng bị ngập khoảng 60 cm.
Tại quận Cầu Giấy, đường Phan Văn Trường ngập hơn 50 cm, giao thông tê liệt.
Các tuyến đường Cầu Giấy, Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu nhiều đoạn nước ngập hơn 30 cm.
Phương tiện không thể di chuyển, phải trú ở gầm đường sắt trên cao.
Nhiều tuyến phố trung tâm quận Hoàn Kiếm như Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ, Lý Thường Kiệt, Phan Bội Châu.
Cũng ghi nhận tình trạng ngập.
Trước tình hình ngập nước trên nhiều tuyến phố, các tổ cảnh sát giao thông đã được bố trí dầm mưa trong đêm.
Hướng dẫn phương tiện không đi vào đoạn đường ngập sâu, tránh xe chết máy và ùn tắc.
Trong khi đó, trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, nhiều cây xanh bị đổ chắn ngang đường.
Từ km số 245 đến km số 255 hướng Hà Nội đi Ninh Bình có khoảng 15 cây đổ.
Trong đó có 5 cây to ảnh hưởng đến giao thông.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã cử chiến sĩ đến hiện trường chặt cành cây dọn đường.
Đồng thời tăng cường cán bộ chiến sĩ có mặt cảnh báo, phân luồng điều tiết giao thông.